Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, ngày 9 tháng 1 tại khu công nghiệp phía Nam tỉnh Yên Bái.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức Tết Sum Vầy năm 2020 cho đoàn viên người lao động trên địa bàn tỉnh.
Với phương châm tất cả công nhân lao động đều có Tết, vui Tết.
Tại chương trình, đại diện Tổng Liên đoàn Lao động mong muốn đoàn viên công nhân lao động sẽ vượt qua mọi khó khăn.
Trở ngại, tích lũy kiến thức, kinh nghiệm, ứng dụng công nghệ hiện đại vào sản xuất kinh doanh.
Nâng cao sức cạnh tranh, năng suất lao động, doanh nghiệp tiếp tục đổi mới công nghệ.
Nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm trên thị trường trong nước và quốc tế.
Đáp ứng yêu cầu của thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái trao hỗ trợ 13 nhà máy ấm công đoàn.
Xuất quà Tết, 265 vé tàu xe, tổng cộng trị giá gần 800 triệu đồng cho đoàn viên công đoàn và người lao động nghèo.
Một số doanh nghiệp trên địa bàn đã tặng 170 xuất quà cho đoàn viên công đoàn và công nhân lao động nghèo.